Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm là vấn đề được người tiêu dùng trên cả nước rất quan tâm.
Do đó, nhiều mô hình sản xuất sạch, sản xuất an toàn gắn với tiêu thụ nông sản đã được đẩy mạnh thực hiện.
Nhằm hướng tới sức khỏe cho người sản xuất và người tiêu dùng.
Đây là mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ của một trang trại tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Hiện trang trại đang sản xuất các loại rau, thảo dược hữu cơ, chăn nuôi lợn rừng và nuôi giun quế theo hình thức chuỗi khép kín.
Theo đó, lợn rừng được nuôi bằng thảo dược do trang trại trồng, chất thải của lợn sẽ được đem đi nuôi giun quế.
Chất thải của run quế sẽ được lấy làm nguồn phân bón hữu cơ cho rau và thảo dược.
Với mô hình khép kín này đã giúp trang trại tận dụng được tất cả các nguồn chất thải hữu cơ.
Không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật hay phân bón vô cơ, góp phần giảm thiểu chi phí sản xuất.
Bảo đảm sức khỏe người sản xuất và người tiêu dùng.
Có thể nói đấy là một cái quá trình khép kín.
Nó mang lại.
Nhiều cái lợi ích cho nhà sản xuất cũng như là cho môi trường.
Hiện nay thì rau hữu cơ Đại Ngàn đã được chứng nhận phù hợp với tiêu chuẩn iFARM.
Và chứng nhận theo tiêu chuẩn organic của Bộ Nông nghiệp Mỹ.
Bên cạnh đó, trang trại còn có cửa hàng phân phối nông sản đến tận tay người tiêu dùng.
Các sản phẩm nông sản được bày bán đều đạt tiêu chuẩn.
Do đó được nhiều khách hàng tin tưởng đánh giá cao về chất lượng.
Chúng tôi thì nhập về là một tạ rau mỗi ngày.
Khi mà rau về đến cửa hàng vào lúc 9 rưỡi lúc đấy thì khách họ sẽ.
Đến mua để ăn trực tiếp trong ngày, ăn trong ngày.
Và cái rau về showroom chính thì thường là sẽ hết ngay.
Tôi mua về thì thường xuyên là ăn rất là yên tâm.
Mà rửa không phải ngâm kỹ như là các cái rau khác.
Nhất là các loại rau ăn liền như là rau sống chẳng hạn.
Hiện cả nước mới có hơn 30 tỉnh thành phố có mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Với diện tích vài trăm nghìn hectare.
Đây là diện tích được đánh giá.
Chưa phải lớn. Chúng ta sẽ dần dần hướng tới.
Đến cái chuyện là sản xuất an toàn và sản xuất hữu cơ.
Nhưng sản hữu cơ hiện nay mà chiếm cái diện tích cũng không phải lớn.
Và đặc biệt là nó chỉ và đặc thù cho những vùng.
Cho những cái điều kiện hộ nông dân.
Cho điều kiện đất đai, điều kiện khí hậu.
Và nó rất đặc thù với cây con.
Và khi mà chúng ta sản xuất như vậy thì phải liên kết với doanh nghiệp.
Thì nó mới tạo ra một cái sản phẩm nó khác biệt.
Vì những đối tượng chúng ta nhằm tới.
Đối tượng.
Khách hàng là nó cũng cao cấp.
Đấy, khi mà tổ chức như thế thì chúng ta mới thành công được.
Thực tế, nông nghiệp hữu cơ là một xu thế phát triển nông nghiệp bền vững.
Ở các nước trên thế giới.
Nông nghiệp hữu cơ mang lại rất nhiều lợi ích.
Về môi trường, xã hội cho người tiêu dùng.
Cũng như cho người tham gia sản xuất.
Và đây là loại hình sản xuất hướng tới nền nông nghiệp phát triển bền vững.
Vì sức khỏe người tiêu dùng và thân thiện với môi trường.